Hát xoan là loại hình dân ca nghi lễ gắn với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Một di sản văn hóa vô giá của người dân vùng đất tổ.
Năm 2017, hát xoan được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đó là thành quả xứng đáng cho toàn thể người con vùng đất tổ.
Trong bao năm gìn giữ và phát huy loại hình nghệ thuật này.
Và có một người phụ nữ với niềm đam mê sâu sắc vốn quý của cha ông.
Đã dành hết tâm sức của mình để bảo tồn và trao truyền những câu xoan cho con cháu.

Trong không gian diễn xướng cổ kính.
Tiết mục thơ nhang của các học viên kế cận trở nên sâu lắng hơn.
Với lời ca khẩn nguyện và thỉnh mời vua cùng các thần linh giảng tọa.
Ban phúc cho dân làng. Tiếng hát của người già con trẻ hòa quyện, say đắm.
Để có sự tiếp nối và sức sống mãnh liệt của hát xoan như thế.
Là nhờ sự tâm huyết, truyền lửa của những nghệ nhân hát xoan.
Trong đó, nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch là người đã bỏ nhiều công sức.
Trong việc gìn giữ, bảo tồn và phát triển môn nghệ thuật văn hóa dân gian đặc sắc này.
Tôi thì có một cái cơ duyên may mắn nhất.
Tức là sinh ra và lớn lên trong một gia đình có 5 thế hệ hát xoan.
Và có ba đời làm trùm.
Ông nội tôi là trùm hát, ông là Nguyễn Văn Triều là trùm hát.
Và đồng thời cũng là kép hát hay nhất trong cái họ hát xoan.
Thứ hai nữa là bố tôi lại là Nguyễn Tất Thắng, cũng là trùm hát.
Và đã truyền lại cho tôi.
Bởi vì cái cơ duyên đó, tức là nhà tôi hình như có cái duyên nợ trong hát xoan.
Bởi vì hát xoan là cái loại hình nghệ thuật rất là độc đáo.
Rất là khó hát so với các loại hình nghệ thuật khác.
Thì chỉ riêng Phú Thọ mới có cái loại hình nghệ thuật này.
Chính vì vậy cho nên là từ cái yêu hát xoan và từ cái duyên nợ của cha ông để lại.
Và đồng thời đó là một cái kỳ tích lịch sử của dân tộc.
Cho nên là tôi rất yêu và cơ duyên đó đã dẫn tôi đến hát xoan.
Hát xoan là nghệ thuật duy nhất ở Việt Nam.
Hát thờ vua.
Ở Việt Nam chỉ có hát thờ thần là chính thôi.
Không có nghệ thuật nào hát thờ vua.
Duy nhất chỉ có hát xoan hát thờ vua.
Cho nên tương truyền rằng cái điệu hát xoan và lề lối hát xoan.
Là vua Hùng dạy cho dân Văn Lang thuở xưa và còn tồn tại cho tới bây giờ.
Thì như thế tức là nó là một cái nghệ thuật.
Mà hát thờ ông vua đầu tiên của người Việt.
Và cũng là hát.
Dân gian thờ cái vị vua mà xây nên cái đất Văn Lang cổ xưa.
Và bây giờ thì cái nghệ thuật ấy đang nằm trong cái không gian tín ngưỡng thờ vua Hùng.
Một cái không gian đã được UNESCO xác nhận và công nhận là không gian thiêng của cái người dân Việt.
Thì tôi cho điều đấy là cái điều khá hay của hát xoan.
Nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch sinh năm 1950 trong một gia đình có 5 đời hát xoan ở An Thái.
Xã Phượng Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Ông nội và cha đều là những nghệ nhân trùng xoan nổi tiếng.
Còn mẹ cũng là một cô đào nức tiếng trong vùng.
Vì thế, chất xoan đã ngấm vào người nghệ nhân ấy từ bao giờ.
Từ nhỏ, bà theo gánh hát của ông nội đi khắp nơi biểu diễn.
Thức cùng những canh hát thâu đêm suốt sáng, xế bóng trăng tà.
Để rồi, đến năm 13 tuổi, gần như bà đã thuộc hết 14 quả cách, làn điệu.
Và trở thành đào nương trẻ tuổi của làng.
Cô Lịch vẫn cứ tham gia theo lại là cái sách mà ông bố để lại.
Ông bố để lại số sách ấy thì cô Lịch vẫn cứ theo như thế.
Để mà cố gắng dìu dắt lên để giữ lấy di tích lịch sử.
Lấy cái nền văn hóa của mình vẫn cứ giữ.
Lịch theo từ đấy.
Mà cho đến nay gọi là lịch lúc nào cũng ham mê về vấn đề xoan.
Không lúc nào là lúc mà lịch ngời cả.
Có cái khẩu khiếu tốt, và hai nữa là dạy việc các cháu được.
Theo đuổi nghệ thuật hát xoan từ khi còn nhỏ.
Hơn ai hết, nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch hiểu sự thăng trầm của nghệ thuật hát xoan.
Bà nhận ra một điều, những thành viên câu lạc bộ hát xoan đều đã cao tuổi.
Chẳng mấy mà gần đất xa trời.
Nếu không truyền dạy cho lớp trẻ thì phường Xoan An Thái sẽ đến lúc chẳng còn đào kép.
Đó cũng là lý do bà mở lớp dạy hát xoan cho các em nhỏ trong làng.
Lúc đầu, bà dạy cho chính các cháu của mình.
Dần dà động viên các bậc phụ huynh cho con em theo học.
Bà Lịch dạy hát xoan thì chúng tôi rất dễ hiểu ạ.
Bà rất là người tâm huyết với lớp học.
Dạy chúng tôi rất là nhiệt tình, chu đáo, vâng, dễ hiểu, dễ học, dễ hiểu ạ.
Đất tổ ạ, nơi có di sản hát xoan đã có từ thời vua Hùng.
Phường Xoan An Thái chúng em từ xưa đã có nguồn gốc của hát xoan.
Nên là em từ nhỏ đã theo các bà học hát xoan nên là em rất thích ạ.
Em tham gia hát xoan là vì giữ một nét truyền thống, một nét văn hóa cổ truyền của quê hương mình.
Từ lúc bọn em tham gia hát xoan này ạ.
Thì bọn em rất yêu hát xoan.
Và cũng thấy bà dạy tận tình và yêu hát xoan thế bọn em rất ngưỡng mộ bà.
Và mong muốn được như mà sau này.
Thành nghệ nhân như bà, có khả năng truyền dạy cho các em nhỏ để bảo vệ hát xoan, bảo tồn hát xoan được lâu hơn ạ.
Nhưng mà đối với bọn em thì có thể là hơi khó vì bà là người đã lâu năm học hát xoan rồi ạ.
Thì chúng em mới tiếp xúc với xoan đã không hiểu sâu về như bà.
Thì chúng em sẽ cố gắng học tập thật tốt để tiêu thụ được hết hát xoan.
Để trở thành một nghệ nhân như bà sau này ạ.
Thành viên trong câu lạc bộ phường Xoan An Thái thuộc đủ mọi lứa tuổi.
Người nhiều nhất năm nay đã ngoài 70, còn người nhỏ nhất thì chỉ mới 6, 7 tuổi.
Số hội viên tham gia cũng ngày một đông hơn.
Từ chỗ chưa đến 20 người, đến nay đã thu hút trên 40 đào kép.
Các em nhỏ trong câu lạc bộ nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Sự chăm sóc ân cần, sự hướng dẫn tỉ mỉ qua những bước đi chắc chắn.
Trong những nhịp trống phách mạnh mẽ của cô giáo Lịch.
Đã.
Truyền cho các em ngọn lửa đam mê với nghệ thuật hát xoan.
Các động tác tuy còn vụng về, nhịp phách vẫn còn những chỗ chưa thật chuẩn.
Nhưng các em đã hiểu thế nào là hát xoan.
Và có ý thức hơn trong việc lưu giữ nét văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Những điệu hát xoan đã có lúc tưởng như sắp thất truyền.
Giờ đây lại được ngân vang trong từng ngõ xóm.
vì ra ngày ging đứa
tự động chiến an thoại ariana grande

Hai.
Giờ và em luôn thích hát xoan vì hát xoan mang lại cho em những niềm vui về hát ạ.
Học hát xoan đầu tiên, những buổi đầu tiên em thấy hơi khó, nhưng mỗi buổi sau em cố gắng tập rồi nó dễ hơn ạ.
Bài Bà đã lưu truyền cho em rất hay và rất cảm động và rất là một người có công lao nhất ạ.
Nghi lễ phong tục là chúng ta phải uốn tay vào, tức là uốn tay để thể hiện cái nụ hoa, và khi mở tay ra thể hiện cái cánh hoa nở về mùa xuân.
Hát xoan là hát về mùa xuân, nhưng tên của người là Xuân nên phải gọi lấy sang là hát xoan.
Nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch được xem là chủ nữ duy nhất trong lịch sử phường Xoan.
Dẫn dắt phường xoan của mình, bà không chỉ cùng các thành viên phường xoan An Thái.
Truyền tải những giá trị tốt đẹp của hát xoan đến với cộng đồng, đưa hát xoan hòa mình vào đời sống hàng ngày.
Thực hiện kế hoạch về bảo tồn hát xoan, hàng năm, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức các lớp truyền dạy hát xoan cho đối tượng là các lớp nghệ nhân kế cận.
Thành viên các câu lạc bộ hát xoan và dân ca trên địa bàn tỉnh, các giáo viên âm nhạc trong trường tiểu học.
Nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch luôn giữ vai trò quan trọng, góp phần vào sự thành công của các lớp học này.
Trước đây là trùm hát phải là trai, thế nhưng mà đối với tôi hiện nay tại sao nữ duy nhất là trùm hát xoan.
Bởi vì là cha ông tôi đã rất là quý trọng và cũng rất là muốn cho tôi là được gìn giữ.
Bởi vì tôi đã đi theo cha ông từ khi tôi còn nhỏ, bởi vậy cho nên là cái nhận thức của hát xoan đối với tôi và cái yêu thích của hát xoan.
Cho nên là cha ông tôi quyết tâm là dặn dò tôi là sẽ giữ bằng được cái môn nghệ thuật này.
Trước khi ông cha tôi mất thì có đã để lại những cái bài bản hát xoan cho tôi gìn giữ.
Và sau đó cho đến bây giờ tôi vẫn gìn giữ được và vẫn trân trọng gìn giữ tất cả 28 đến 30 bài hát xoan.
Bốn phường Xoan hiện nay đấy đang bảo tồn rất tốt cái nghệ thuật hát xoan.
Và họ đã bảo tồn, quan trọng nhất trong bảo tồn là việc trao truyền lại cho cái thế hệ kế tiếp.
Càng trao truyền tốt thì công tác bảo tồn càng tốt.
Cho nên thủ xưa các cụ có nói rằng là đào già con hát trẻ.
Nên các nghệ nhân mà truyền cho lớp trẻ bao nhiêu thì cái xoan nó sống lại bấy nhiêu.
Chứ nếu chỉ có các cụ ôm xoan không thì xoan không tồn tại.
Cho nên xoan hiện nay nó đã được không những được bảo tồn mà nó đang phục hưng rất là tốt.
Thành thử ra tôi đánh giá rất cao cái công tác bảo tồn của Phú Thọ.
Họ làm công tác bảo tồn này bằng ba dạng.
Thứ nhất là họ bảo tồn nghệ nhân, họ giúp đỡ đời sống nghệ nhân.
Thứ hai là họ giúp đỡ để nghệ nhân truyền dạy cái hát xoan.
Cho thế hệ trẻ.
Và cái việc truyền dạy đang làm rất tốt.
Cái thứ ba tức là thế hệ trẻ đón nhận cái hát xoan.
Thì đón nhận cũng rất là tốt.
Và tôi nghĩ rằng là cái việc trao truyền.
Việc đón nhận đấy đang tạo cho hát xoan có một chỗ đứng khá chắc.
Năm 2005, nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch được Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Phong tặng danh hiệu nghệ nhân dân gian.
Năm 2011, được Viện Âm nhạc tặng giấy khen.
Vì có thành tích trong công tác bổ sung.
Xây dựng hồ sơ hát xoan Phú Thọ.
Năm 2012, được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tặng bằng khen.
Và phong tặng danh hiệu nghệ nhân.
Năm 2015, được nhà nước phong tặng danh hiệu Nghệ nhân ưu tú.
Năm 2019, bà vinh dự được nhà nước phong tặng Nghệ nhân Nhân dân.
Nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch cũng đã rất là miệt mài.
Quan tâm vận động những hội viên.
Câu lạc bộ cũng tham gia bảo tồn và gìn giữ cái văn hóa phi vật thể hát xoan.
Của xã Vượng Lâu nói chung cũng như là đóng góp vào.
Trong cái hồ sơ mà đề nghị UNESCO công nhận.
Hát xoan Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đã bước sang tuổi thất thập.
Những bước đi, từng nhịp trống phách của nghệ nhân Nguyễn Thị Lịch.
Vẫn còn đó sự dẻo dai, chắc chắn.
Bà được xem là.
Người giữ lửa và trao truyền tình yêu hát xoan đằm thắm của miền đất tổ.
Một đời tâm huyết với hát xoan.
Bà đã góp phần làm sống lại làn điệu dân ca.
Vốn là đặc sản của vùng đất tổ.

Ta bớ du hỏi rằng ta du.